Chiều ngày 12 tháng 7, triển lãm ảnh Vì một Hà Nội thanh lịch văn minh khai mạc tại Hà Nội.
Sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội tổ chức.
Hướng tới kỷ niệm 20 năm thủ đô Hà Nội được tổ chức giáo dục, khoa học và văn hóa.
Của Liên Hợp Quốc trao tặng danh hiệu thành phố vì hòa bình 16 tháng 7 năm 1999, 16 tháng 7 năm 2000.
Trăm tác phẩm trong triển lãm là những hình ảnh tư liệu về Bác Hồ, về tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Đồng thời cũng giới thiệu tới công chúng vẻ đẹp nghìn năm văn hiến của người Hà Nội.
Đặc biệt là nét thanh lịch văn minh.
Các tác phẩm được sắp xếp theo ba chủ đề: Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Chủ tịch Hồ Chí Minh với văn hóa Hà Nội và thủ đô Hà Nội học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong đời sống văn hóa.
Triển lãm mong muốn gửi tới công chúng thông điệp về một Hà Nội mang đậm giá trị của sự lịch lãm.
Tinh tế, hào hoa và nhân ái, đồng thời nhắc nhở định hướng cho người dân.
Trách nhiệm gìn giữ và phát huy những nét đẹp truyền thống ấy.